Bị lực lượng chức năng kiểm tra khi có dấu hiệu phạm pháp trong đêm khuya.
Hai đối tượng Phạm Văn Dũng và Võ Đức Mười đã manh động dùng hung khí tấn công tổ công tác hòng tẩu thoát.
Cả hai bị tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Nghiện ma túy nên vào đêm khuya ngày 15 tháng 3, Dũng và Mười chở nhau đi trộm cắp tài sản.
Bán lấy tiền mua ma túy sử dụng. Khi gặp tổ tuần tra, cả hai đã tăng ga bỏ chạy.
Lực lượng lợi dụng đêm tối, Dũng đã rút dao thủ sẵn trong người tấn công chống trả thành viên tổ công tác.
Khiến anh Nguyễn Minh Hiến, bảo vệ dân phố bị thương.
Tổ công tác đã nhanh chóng khống chế bắt giữ được đối tượng Dũng.
Truy đuổi bắt giữ được Võ Đức Mười ngay sau đó.
Công an thị xã Sapa tỉnh Lào Cai đã kiểm tra phát hiện bắt quả tang hai đối tượng.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại một nhà nghỉ trên địa bàn phường Sapa, thị xã Sapa.
Tiến hành kiểm tra hành chính nhà nghỉ Minh Thúy ở tổ 5 phường Sapa.
Phát hiện hai người đàn ông có dấu hiệu sử dụng trái phép chất ma túy gồm Nguyễn Trần Cường và Nguyễn Tuấn Long.
Cùng chú xã Hùng Việt, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ vật chứng gồm ma túy tổng hợp các loại.
Cùng nhiều tài liệu dụng cụ dùng để tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Đến 23 giờ khuya ngày 17 tháng 3.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Phước đã tìm thấy thi thể bé gái 15 tuổi.
Là một trong ba bé gái bị nước cuốn trôi mất tích ở trong lòng hồ thủy điện Cần Đơn vào tối cùng ngày.
Trước đó vào chiều cùng ngày, ba bé gái từ 15 đến 16 tuổi cùng chú xã Thiện Hưng, huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước.
Đến khu vực lòng hồ thủy điện Cần Đơn.
Thời điểm đó lòng hồ đang cạn nên cả ba cháu bé đã xuống phía dưới để chơi.
Và đến khoảng 16 h 30 phút chiều cùng ngày, nước bắt đầu dâng cao.
Ba cháu bé bất ngờ bị nước cuốn trôi mất tích.
Nhận được tin báo, lực lượng cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Phước đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Sử dụng các phương tiện chuyên dụng triển khai tìm kiếm ba cháu bé.
Sau nhiều giờ đồng hồ tìm kiếm đến 23 giờ khuya cùng ngày.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ đã tìm thấy thi thể của một cháu bé cách hiện trường hơn 200 mét.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục tìm kiếm hai nạn nhân còn lại.
Nữ tài xế trong vụ va chạm giao thông trên phố Trần Cung, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Vào ngày 5 tháng 3 gây ồn ào dư luận, đã nộp số tiền phạt 11 triệu đồng.
Cho hành vi điều khiển phương tiện không quan sát gây tai nạn.
Trước đó, nữ tài xế này đã bị xử phạt 35 triệu đồng về hành vi điều khiển ô tô.
Mà trong hơi thở có nồng độ cồn.
Như vậy tổng số tiền phạt nữ tài xế này phải nộp cho hai hành vi vi phạm nồng độ cồn.
Và điều khiển phương tiện không quan sát gây tai nạn là 46.
bốn mươi sáu triệu đồng
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 9 h.